Đến với câu chuyện giao thông, cứ mưa là ngập, đó là thực trạng quốc lộ 27 đoạn qua chợ Trung Hòa, xã Ea Tiêu và xã Ea Tua của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đáng chú ý, vấn đề này đã diễn ra trong nhiều năm nay mà chưa có giải pháp nào xử lý triệt đề.
Điều này đã dẫn đến cho người dân gặp nhiều khó khăn trong công việc đi lại, thậm chí là tiềm ẩn không ít nguy cơ tai nạn giao thông.
Cụ thể, người dân gặp những khó khăn như thế nào và cơ quan chức năng đã đề xuất những giải pháp ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Những hình ảnh quen thuộc tại quốc lộ 27 đoạn qua địa bàn các xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tu của huyện Chư Quynh mỗi khi có mưa.
Đây là cách người dân phải di chuyển mỗi khi đường ngập nước. Thậm chí nhiều người đã phải sử dụng phương tiện thủy như thế này.
Cái việc ngập lụt là diễn ra thường xuyên. Còn cái đội sửa chữa và móc cống thì.
Họ có đến nhưng mà giải quyết khi mà đến móc thì nó không đảm bảo được, dẫn tới là nước không thoát được.
Tôi muốn cơ quan chức năng là làm lại cái đường cống này làm sao cho nước thông suốt từ trên xuống dưới.
Thì nước mới tiêu được, chứ không thể là móc nước đọng ở đâu thì móc ở đấy là nước nó vẫn cứ đọng suốt.
Tình trạng ngập nước khi trời mưa ảnh hưởng không nhỏ đến việc lưu thông của các phương tiện.
Nhiều xe chết máy giữa đường.
Tai nạn thường xuyên xảy ra.
Theo một số người dân, mặc dù có mương thoát nước hai bên đường, song không có tác dụng, lại còn gây nguy hiểm cho người đi đường.
Đối với các hộ dân có nhà ở tiếp giáp đường thì việc ra vào nhà cũng gặp nhiều khó khăn.
Tôi thấy cái thi công đường quốc lộ 27 ở cái đoạn Trung Hòa này, thôn 2 xã Ea Ktur này là không đạt yêu cầu.
Khi làm cống xong là họ chỉ cho phát cho mỗi nhà.
Người rộng 4 mét hay là 10 mét đầu cũng chỉ được.
Có ba cái tấm đan để đi ra đi vô thôi.
Toàn bộ người dân phải tự làm lấy hết, nhà diện tích rộng là phải làm đủ mới đi được.
Nhà của chúng tôi là phải xây cái này lên, nước nó vào, chúng tôi chắn nước nó khỏi vào trong nhà.
Mấy năm nay là cái lượng nước nó về mỗi năm là cái lượng nước về nó rất rất là nhiều, rất là nhiều.
Tôi xây lên qua tới cái đầu gối.
Để chắn nước nó khỏi vào nhà.
Theo quan sát của chúng tôi thì hiện trạng cống thoát nước hai bên đường tắc nghẽn, đất đá lấp đầy không thể thoát nước.
Chính vì thế nhiều trục đường dân sinh có mặt bằng thấp hơn quốc lộ 27 trở thành điểm rút nước của quốc lộ.
Nước chảy như suối, dồn về các khu dân cư, làm sập cả tường rào của một số hộ dân.
Mỗi lần mưa là chưa có mưa to mà nước là đổ về nhiều rồi.
Coi như nó băng hết nhà, hết cửa, nó vô đến bếp, nó vô đến nhà.
Ngày nào cũng dơ dáy bẩn thỉu hết, có khi nó chảy vô giếng luôn.
Thực trạng ngập nước tại quốc lộ 27 kéo dài nhiều năm.
Người dân không khỏi bức xúc nhưng không biết bao giờ mới được khắc phục.
Để có câu trả lời cho vấn đề này, chúng tôi đã liên hệ làm việc với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk.
Đơn vị được phân cấp trực tiếp quản lý quốc lộ này.
Tuy nhiên đã nửa tháng trôi qua, đơn vị này vẫn chưa có hồi âm.
Còn theo đại diện Ủy ban nhân dân huyện Chư Quynh.
Cũng đã từng có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Sở Giao thông Vận tải về thực trạng này.
Và đã đề xuất việc khắc phục. Tuy nhiên đến nay đường vẫn ngập.
Trong khi chờ những hành động của đơn vị có trách nhiệm trong việc khắc phục tình trạng ngập cục bộ.
Tại quốc lộ 27, thì Ủy ban nhân dân huyện Chư Quynh đã chủ động tìm các phương án.
Để giảm tải lượng nước mưa từ khu vực cao dồn về quốc lộ 27.
Về mặt quản lý thì quốc lộ thuộc cơ sở giao thông vận tải quản lý.
Tuy nhiên là chính quyền của huyện cũng chủ động chỉ đạo cho hai cái xã ngăn cái dòng chảy phía bên trái.
Để cái dòng nước phía bên trái chuyển sang phía bên phải.
Đồng thời là tại vị trí chợ Trung Hòa đó, khi đã chia nước như vậy.
Thì là yêu cầu hai xã là phải khơi thông cái dòng chảy, cũng như là mở các cái van để cho dòng chảy nó tỏa ra hai bên.
Sự chủ động của Ủy ban nhân dân huyện Chư Quynh.
Là thiết thực, song để có thể khắc phục triệt để vấn đề ngập nước tại quốc lộ 27.
Thì bản thân đơn vị được giao quản lý quốc lộ này và các ngành chức năng của tỉnh phải có sự vào cuộc tích cực hơn nữa.
Và trong khi chờ các phương án cụ thể của cơ quan chức năng.
Thì người dân vẫn đang tự thực hiện giải pháp bằng những hành động như thế.